Trước thông tin khoảng 30% phụ huynh do dự tiêm vaccine COVID cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Bộ Y tế đang phối hợp các bộ, ngành liên quan và các địa phương chuẩn bị sẵn sàng các nguồn lực.
Để tiêm vaccine phòng COVID-19 cho nhóm trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi ngay sau khi được cung ứng vaccine.
Vấn đề an toàn tiêm chủng là ưu tiên cao nhất của chiến dịch này.
Bộ Y tế cho biết đến nay đã có hơn 53 quốc gia có kế hoạch triển khai tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ 12 tuổi.
Tại Việt Nam, chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi sẽ từ tháng 4 và dự kiến hoàn thành trong quý 2.
Bộ Y tế đã phê duyệt hai loại vaccine phòng COVID-19 tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi, đó là Pfizer và Moderna.
Mỗi trẻ cần được tiêm 2 mũi, cách nhau 4 tuần và chỉ tiêm 2 mũi vaccine cùng loại, không tiêm trộn với bất kỳ vaccine nào.
Các chuyên gia tiêm chủng lưu ý không sử dụng vaccine Pfizer của người lớn để tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Để tránh nhầm lẫn, lọ vaccine Pfizer cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi có nắp màu cam.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương nêu rõ.
Cha mẹ, người giám hộ cần thông báo cho nhân viên y tế biết chính xác về tiền sử tiêm chủng, tiền sử dị ứng của trẻ.
Cũng như tình trạng bệnh lý nền, các loại thuốc điều trị mà trẻ đang sử dụng.
Những điều này rất quan trọng để bác sĩ có thể ra quyết định phù hợp.
Với mỗi loại vaccine lại có thể xuất hiện các phản ứng khác nhau.
Các phản ứng được báo cáo nhiều nhất ở trẻ em từ 6 đến dưới 12 tuổi sau liệu trình tiêm cơ bản hai mũi là.
Đau tại vị trí tiêm, mệt mỏi, đau đầu, đau cơ, ớn lạnh, buồn nôn, sưng, đau ở nách, sốt, ban đỏ tại vị trí tiêm.
Sưng tại vị trí tiêm và đau khớp, phản ứng thường gặp là tiêu chảy, phát ban, nổi mề đay tại vị trí tiêm.
Phát ban tại vị trí tiêm, phản ứng ít gặp là chóng mặt, ngứa tại vị trí tiêm.
Phản ứng rất hiếm gặp sau tiêm vaccine COVID-19 ở trẻ, đó là viêm cơ tim, viêm màng ngoài tim.
Tại Việt Nam hiện chưa ghi nhận phản ứng này đối với trẻ từ 12 đến 17 tuổi đã tiêm vaccine phòng COVID-19 trong hệ thống y tế.
Hiện nay nhiều bậc cha mẹ băn khoăn về việc những trẻ em từng mắc COVID-19 có cần thiết tiêm vaccine nữa hay không.
Trả lời thắc mắc này, tiến sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng miền Bắc.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương chia sẻ, tiêm vaccine sau khi nhiễm bệnh thì miễn dịch sẽ cao hơn.
Góp phần hạn chế nguy cơ tái nhiễm, thậm chí hạn chế hội chứng hậu COVID-19 và tình trạng COVID-19 kéo dài.
Bộ Y tế đã có văn bản thông báo tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em từ 5 tuổi đến dưới mười hai tuổi.
Đã mắc covid mười chín sau khi khỏi bệnh ít nhất 3 tháng.
Các đối tượng trên 12 tuổi đã mắc COVID-19 tiêm vaccine phòng COVID-19 sau khi hồi phục từ 3 đến 6 tháng.
Tóm lại, Bộ Y tế đã đề ra những thông tin cụ thể.
Chi tiết nhất về loại vaccine, kế hoạch tiêm chủng và các trường hợp đặc biệt cũng như phản ứng sau tiêm.
Thận trọng, an toàn, chính xác là yếu tố hàng đầu được đặt ra khi triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Không chỉ các thế hệ tương lai của đất nước mà cho mọi lứa tuổi ở Việt Nam.